Xin kính chào quý vị và các bạn.
Từ đêm nay khi chịu ảnh hưởng của rãnh gió Tây trên cao.
Nên tại các tỉnh vùng núi phía Đông Bắc Bộ sẽ có mưa.
Có nơi có mưa vừa đến mưa to với nền nhiệt giao động là từ 14 đến 22 độ.
Sau đó từ đêm mai, không khí lạnh từ phía Bắc di chuyển xuống gây mưa diện rộng.
Mưa lớn cùng với tác động của khối không khí lạnh khiến nền nhiệt giảm mạnh từ 2 đến 3 độ.
Trời chuyển rét đậm, vùng núi có nơi rét hại.
Tương tự trong đêm nay, tại các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ cũng có mưa rông.
Có nơi có mưa vừa đến mưa to.
Nền nhiệt cao nhất ngày mai vẫn đạt ngưỡng là từ 19 đến 22 độ.
Nhưng sau đó từ đêm mai khi mà không khí lạnh tăng cường sẽ gây mưa rông diện rộng.
Cùng nền nhiệt giảm mạnh, trời chuyển rét cả ngày.
Vùng núi có nơi còn rét đậm.
Các tỉnh miền Trung trong hôm nay và ngày mai sẽ có thời tiết khá tốt.
Mưa chỉ xuất hiện ở một vài nơi, ban ngày thì nhiều nơi có nắng.
Nhiệt độ ở khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Phổ biến trong khoảng là từ 16 đến 24 độ.
Sau đó từ ngày 17.
Khi mà không khí lạnh dồn xuống, mưa rông sẽ tăng lên diện giải rác.
Cùng nền nhiệt giảm đáng kể, trời chuyển rét cả ngày.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận trong hôm nay và ngày mai.
Chỉ có mưa lác đác vài nơi.
Nền nhiệt cao nhất trong ngưỡng là từ 27 đến 30 độ.
Từ đêm ngày 17, tuy chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh.
Nhưng tại đây nền nhiệt không giảm đi đáng kể.
Mà có mưa sẽ tăng lên diện giải rác.
Ở vùng cao Tây Nguyên trong cả 3 ngày tới.
Tiếp tục ít mưa, ngày trời nắng.
Nhiệt độ có xu hướng tăng dần.
Ngày đêm trên khu vực giao động là từ 15 đến 30 độ.
Trời rét nhẹ về đêm và sáng.
Các tỉnh thành Nam Bộ trong hôm nay cũng như là trong 3 ngày tới.
Cũng duy trì trạng thái thời tiết là ít mưa, ngày có nắng.
Với mức nhiệt cao nhất tăng lên ngưỡng là từ 30 đến 33 độ.
Riêng một số nơi ở phía đông Nam Bộ có thể xấp xỉ ngưỡng là 34 độ.
Cảm giác nóng bức bắt đầu xuất hiện.